Theo dược sĩ Phạm Quỳnh Như, loét miệng là một tình trạng bệnh lý răng miệng không gây nguy hiểm nhưng lại khá phổ biến mà hầu hết mọi người đều phải gặp ít nhất một lần trong đời.
Bệnh gây ra nhiều bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày, đặc biệt là quá trình hấp thu chất dinh dưỡng từ thức ăn.
Bệnh không giới hạn độ tuổi mắc, có thể gặp ở cả trẻ em và người lớn.
Loét miệng được phân loại thành loét after, còn gọi là bệnh nhiệt miệng, nhỏ hoặc lớn, và loét miệng thể herpes.
Đa số các trường hợp, hơn 3 phần tư, là loét miệng nhỏ.
Tự giới hạn vết luet thường xuất hiện dưới dạng vết đơn lẻ hoặc thành từng đám.
Những tổn thương có thể có đường kính lên đến 5 mm và xuất hiện với tâm màu trắng hoặc màu vàng và viền ngoài đỏ sưng viêm.
Vị trí thường thấy là cạnh lưỡi, bên trong môi và má.
Loét có xu hướng kéo dài 5 đến 14 ngày. Nhiệt miệng là loại loét miệng phổ biến nhất, nhưng nó không phải là duy nhất.
Có đến ba loại loét after chính, bao gồm.
Thứ nhất, loét áp tơ nhỏ.
Đây là loại thường gặp nhất, chiếm khoảng 80% số người bệnh mắc phải.
Chúng có kích thước nhỏ, đường kính dưới 5 mm, có dạng hình tròn hoặc oval và thường không gây quá nhiều đau đớn.
Thứ hai là loét after lớn.
Dạng này ít phổ biến hơn, gặp ở khoảng 10 mười 2 bệnh nhân.
Thường có kích thước từ 5 mm trở lên.
Chúng có thể gây loét đau kéo dài, đặc biệt là khi ăn uống.
Thứ ba là thể Hepper.
Sở dĩ nó được gọi như vậy vì những tổn thương do loét gây nên giống với nhiễm herpes.
Chúng lại không liên quan đến virus herpes simplex.
Nhiều vết loét nhỏ có dạng đầu kim hợp lại với nhau tạo thành các vết loét lớn có hình dạng bất thường.
Nguyên nhân của loét áp tơ.
Cho đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân chính xác của loét miệng vẫn chưa được biết.
Tuy nhiên, người ta cho rằng loét có thể do một hoặc kết hợp của các tác nhân bên ngoài.
Các yếu tố khởi phát gây ra loét after bao gồm.
Thứ nhất là căng thẳng.
Đây là một nguyên nhân phổ biến gây loét miệng.
Mặc dù stress không trực tiếp gây ra loét.
Nhưng nó làm tăng cơ hội phát triển vết loét và có thể ảnh hưởng đến quá trình tự chữa lành của chúng.
Thứ hai là di truyền.
Tổn thương nhẹ bên trong miệng, ví dụ như vết cắt, vết bỏng hoặc vết cắn vô tình trong khi ăn, đánh răng.
Thứ ba là sodium lauryl sulfate.
Một thành phần hoạt tính trong một số loại kem đánh răng và nước súc miệng.
Hợp chất này chưa được chứng minh là chất gây kích thích tạo loét.
Nhưng nó lại làm kéo dài thời gian cần thiết để làm lành vết loét.
Thứ tư là thực phẩm gây tổn thương vùng miệng.
Bao gồm một số đồ ăn và thức uống như cà phê, sô cô la, trứng và pho mát.
Ngoài ra, các loại thực phẩm có tính axit hoặc cay khác cũng có thể gây loét miệng.
Thứ năm là sự thiếu hụt một số Vitamin hoặc khoáng chất bao gồm kẽm, vitamin B12, folate và sắt.
Việc sử dụng hay bỏ thuốc lá, thay đổi nội tiết tố liên quan đến thai kỳ, kinh nguyệt.
Phản ứng dị ứng với một số vi khuẩn trong khoang miệng, hệ thống miễn dịch suy yếu cũng có thể gây loét miệng.
Một số nghiên cứu gợi ý sự kết hợp của Red After với vi khuẩn Helicobacter pylori.
Loài vi khuẩn thường gây ra viêm loét dạ dày tá tràng.
Các nghiên cứu gần đây cho thấy việc điều trị tiệt trì HP có thể làm chấm dứt các sợi tái phát loét áp tơ.
Ngoài ra, loét tái phát có thể là dấu hiệu của một số bệnh nghiêm trọng.
Bao gồm bệnh Crohn, bệnh của Behcet, HIV/AIDS.
Tuy nhiên, những trường hợp này rất hiếm gặp.
Điều trị loét áp tơ miệng.
Việc điều trị chủ yếu giúp giảm triệu chứng đau, giảm khả năng tái phát và kéo dài thời gian không mắc bệnh.
Một số thuốc hữu hiệu có thể được dùng trong trường hợp loét miệng như.
Thứ nhất, điều trị loét miệng nhờ nước súc miệng Chlorhexidine gluconate.
Một số bằng chứng cho thấy nước súc miệng chlorhexidine giúp giảm thời gian và mức độ nghiêm trọng của loét.
Do các nhiễm khuẩn thứ phát thường xuyên xảy ra trong quá trình loét miệng.
Việc sử dụng các tác nhân kháng khuẩn là cần thiết nhằm ngăn ngừa bội nhiễm trong quá trình lành vết thương.
Mặc dù chlorhexidine giúp ngăn ngừa nhiễm khuẩn thứ phát, nhưng nó không giúp ngăn chặn tái phát vết loét.
Lưu ý khi dùng, nước súc miệng có vị đắng và bạc hà, thường xuyên sử dụng có thể dẫn đến răng nâu, triệu chứng thường không vĩnh viễn.
Bệnh nhân chảy răng trước khi sử dụng nước súc miệng có thể làm giảm hiện tượng xỉn màu răng.
Súc miệng kỹ lại bằng nước sau khi chải răng. Một số thành phần trong kem đánh răng làm bất hoạt chlorhexidine.
Một ngày nên dùng nước súc miệng hai lần, mỗi lần xúc 10 ml, súc miệng trong 1 phút và tiếp tục xúc sau khi hết triệu chứng 48 giờ.
Thứ hai là corticosteroid tác động tại chỗ.
Corticosteroid tác dụng tại chỗ trên vết loét để giảm viêm, đau, đồng thời rút ngắn thời gian chữa bệnh.
Hiện có sẵn dạng kem bôi trong thành phần chứa triamcinolone acetonide.
Thứ ba là thuốc giảm đau tại chỗ.
Nước súc miệng hoặc khí dung benzydamine và gel nha khoa salicylate choline có tác dụng rất ngắn nhưng có thể hữu ích trong loét lớn, gây đau nhiều.
Súc miệng 15 ml 3 lần trên ngày. Khi sử dụng benzylamin có thể xảy ra tê, ngứa ran và đau nhức.
Ngoài ra, có thể pha loãng các nước súc miệng với nước trước khi sử dụng để làm giảm đau nhức.
Không sử dụng nước súc miệng benzylamin cho trẻ dưới.
12 tuổi, xịt 4 nhát benzylamin dưới dạng khí dung một lần, 3 lần trên ngày vào nơi tổn thương.
Mặc dù aspirin không được khuyến khích cho trẻ em dưới 16 tuổi vì liên quan đến triệu chứng hội chứng Reye.
Nhưng gel nha khoa salicylate choline có thể làm giảm tác dụng của salicylate và do đó sử dụng được ở trẻ em.
Thứ tư là gây tê tại chỗ.
Gel lidocaine 2% có tác dụng gây tê tại chỗ, mặc dù thuốc có hiệu quả trong giảm đau tạm thời.
Việc duy trì sự tiếp xúc giữa gel với bề mặt loét là rất khó.
Do đó, thuốc ít được sử dụng khi tổn thương nằm sâu ở những nơi không thể tiếp cận trong khoang miệng.
Bên cạnh đó, bệnh nhân cần xúc miệng bằng nước muối sinh lý 0,9.
Không nên xúc miệng với nước muối tự pha quá mặn sẽ tăng kích thích, gây đau nhiều hơn.
Lưu ý, khi sử dụng thuốc bôi viêm loét miệng nên bôi thuốc vào trước các bữa ăn khoảng 1 giờ.
Để vừa có tác dụng kháng viêm mà vừa có tác dụng giảm đau.
Đồng thời, bôi thuốc trước khi đi ngủ buổi tối 1 đến 2 giờ để thuốc phát huy tác dụng tốt nhất.
Biện pháp phòng ngừa loét áp tơ miệng.
Để phòng tránh mắc loét miệng nên tránh tất cả những nguyên nhân có thể gây ra chấn thương tại vùng miệng.
Bao gồm: giữ vệ sinh răng miệng tốt, dùng bàn chải đánh răng mềm tránh gây kích ứng niêm mạc miệng.
Tránh các loại thức ăn cứng, thực phẩm có tính acid chua, cay có thể gây loét.
Không nói chuyện khi đang ăn, nhai để hạn chế cắn vào môi lưỡi.
Giảm căng thẳng, đối với nhiều bệnh nhân, stress có thể gây nhiều đợt tái phát loét after.
Do đó, việc quản lý giảm bớt stress cũng góp phần giảm tần suất xuất hiện các đợt tái phát.
Tránh dùng các kem đánh răng có chứa sodium lauryl sulfate nếu thường xuyên bị loét after.
Các yếu tố nội tiết đôi khi cũng có thể kích hoạt một đợt bùng phát loét after ở giai đoạn trước khi có kinh.
Dùng thuốc tránh thai uống có thể xem là một biện pháp hữu ích.
Bổ sung vào khẩu phần ăn các thành phần dinh dưỡng như sắt, folic acid hoặc vitamin B12 giúp giảm nguy cơ phát triển các vết loét.
Giao mùa là thời điểm dễ phát sinh.
Nhiều bệnh về tai mũi họng, trong đó có bệnh viêm tai giữa.
Khi mắc bệnh, thính lực có thể bị suy giảm, thậm chí dẫn đến điếc vĩnh viễn nếu không được điều trị kịp thời.
Tại sao viêm tai giữa gây suy giảm thính lực?
Viêm tay giữa là một trong những bệnh thường gặp nhất trong các bệnh nhiễm trùng ở tai.
Đây là tình trạng viêm toàn bộ hệ thống hòm nhĩ và xương chũm.
Bệnh thường tạo ra dịch trong hòm nhĩ.
Viêm tai giữa có nguyên nhân do vi khuẩn hoặc virus.
Tình trạng nhiễm khuẩn này thường là kết quả của một bệnh có liên quan tới đường hô hấp trên như cúm, cảm lạnh hoặc dị ứng.
Nguyên nhân gây tắc nghẽn, sưng đường mũi họng.
Trong tay giữa có ba xương nhỏ mang rung động âm thanh từ màng nhĩ đến tai trong.
Khi tai có chất nhầy, những rung động truyền không hiệu quả và năng lượng âm thanh bị mất.
Kết quả là người bệnh có thể bị giảm thính lực ở mức nhẹ.
Nếu bị viêm tai giữa nhiều lần sẽ gây tổn thương cho màng nhĩ, xương tai hoặc thậm chí ảnh hưởng đến các dây thần kinh khác, gây ra điếc tai, nghe kém ở mức độ nặng.
Không chỉ làm suy giảm thính lực, viêm tai giữa không được điều trị đúng cách còn dẫn đến viêm tai xương chũm cấp rất nguy hiểm.
Một khi bệnh đã phát triển nặng sẽ gây ra biến chứng thủng màng nhĩ, giảm thính lực, xơ hóa màng nhĩ, liệt thần kinh mặt, viêm xương chũm và nặng nhất là điếc vĩnh viễn.
Tăng cường sức khỏe thính giác nhờ thảo dược.
Khi bị viêm tai giữa, người bệnh cần được khám, sử dụng đơn thuốc và phương pháp điều trị theo hướng dẫn của bác sĩ, không được tự ý sử dụng các loại dung dịch nhỏ tai, thuốc kháng sinh mà chưa có sự đồng ý của thầy thuốc, thường xuyên tái khám theo bệnh định kỳ.
Bên cạnh đó, người bệnh có thể sử dụng thực phẩm bảo vệ sức khỏe có thành phần chính là cao cối xay. Đây là thảo dược từ xa xưa đã được đông y dùng để chữa ù tai, đau tai, điếc tai, nghe kém.